Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ký quyết định tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất cho đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Huân chương lao động hạng ba cho thủ môn Bùi Tiến Dũng và tiền vệ Nguyễn Quang Hải đã có thành tích thi đấu đặc biệt xuất sắc.
Tại giải vô địch bóng đá nam U23 châu Á năm 2018 được tổ chức tại Trung Quốc.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ký quyết định tặng thưởng huân chương lao động hạng 3 cho huấn luyện viên Park Hang-seo.
Quốc tịch Hàn Quốc đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện chỉ đạo đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam thi đấu đặc biệt xuất sắc.